Khi mà văn hóa đọc ngày càng bị văn hóa nghe nhìn và mạng xã hội lấn lướt.
Thì một mô hình quầy sách báo miễn phí được mở ra là vô cùng có giá trị.
Quầy sách báo miễn phí này như thắp lên trong lòng giới trẻ ngọn lửa tình yêu dành cho sách.
Nguồn tri thức vô tận của con người.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình Sơn Nhân dân.
Gần một năm nay, các cụ già và nhiều em nhỏ thường xuyên ghé qua và chăm chú đọc từng cuốn sách.
Từng trang báo là hình ảnh thường thấy tại quầy báo miễn phí của cụ bà 72 tuổi.
Trên phố Đặng Tiến Đông, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngày nào cũng vậy, bất kể mưa hay nắng, cứ từ 6 giờ 30 cho tới 22 giờ hàng ngày.
Người dân ở khu vực phố Đặng Tiến Đông đã quá quen thuộc với hình ảnh bà cụ 72 tuổi.
Miệt mài bên kệ sách báo cũ với tấm biển kính mời nhân dân đọc báo miễn phí.
Đó là cụ bà Phạm Thị Huyền Dung, nguyên giảng viên triết học.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh. Tôi năm 16, tôi 50 tuổi Đảng, Đảng bộ Hà Nội cho tôi một tờ.

Bởi vì bây giờ chúng ta đi ra đường thì chúng ta thấy tất cả chỗ nào cũng ăn.
Cũng nhậu, cũng hàng, cũng quán hết. Đi khắp phố phường không thấy một cái quán sách.
Quán báo, quán ý rất ít. Mà bây giờ cái văn hóa đọc bây giờ cần phải khôi phục và phát triển.
Hôm nay thì mình có một chút sách báo cũ mang đến tặng cho cô Dung.
Mình cũng có thời gian rảnh là.

Mình nghĩ rằng là mỗi một cá nhân trong cộng đồng, đặc biệt là cộng đồng đọc sách.
Mà góp được một phần nhỏ của mình vào trong cái văn hóa đọc thì là một điều rất là đáng quý.
Tôi thấy là cái quầy sách báo này là rất hay. Thứ nhất là mở ra cho tất cả mọi người đều cùng đọc.
Và tôi cũng mong là chính quyền địa phương nếu mà tạo điều kiện để cho một cái chỗ này.
Để cho các cháu, các em và tất cả những người yêu sách đều được đến đọc là cái điều tốt nhất.
Quầy sách báo miễn phí giản dị do bà Dung mở ra.
Không chỉ đem lại niềm vui nho nhỏ.
Ngày cho những người già mà còn đem lại tình yêu sách cho những người trẻ tuổi.
Được biết ngày 3 tháng 2 tới đây sẽ tròn một năm thành lập quầy sách báo miễn phí.
Mong rằng những mô hình như thế này sẽ ngày càng được nhân rộng và phát triển.
Để văn hóa đọc được kết nối và lan tỏa tới khắp mọi nơi.